Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội nghị mời gọi đầu tư xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Trung tâm Mô phỏng và Dự báo Kinh tế Xã hội. Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh và trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội là hai trong bốn nhiệm vụ trọng tâm.
Mà thành phố Hồ Chí Minh xác định để triển khai xây dựng đô thị thông minh.
Trong đó còn có hai nhiệm vụ khác là xây dựng kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở cho thành phố.
Và thành lập Trung tâm An toàn thông tin thành phố.
Các diễn giả đến từ nhiều quốc gia, các doanh nghiệp đóng góp cho đề án thông qua hai chuyên đề với nhiều ý tưởng sáng tạo.
Chúng tôi có đưa ra 12 cái giải pháp đồng bộ để có thể triển khai thành công cái mô hình này.
Từ cái việc mà chúng ta phải nghiên cứu khảo sát toàn bộ cái thực trạng của Thành phố Hồ Chí Minh như thế nào.
Và trên cơ sở xây dựng các chiến lược để triển khai cái việc ấy.
Thứ hai là phải tính toán để mà xây dựng cái bộ khung pháp lý về tiêu trình, về toàn bộ quy trình tiêu chuẩn của toàn bộ thành phố.
Để mà có thể hướng dẫn cho tất cả các cơ quan trong thành phố cùng phối hợp triển khai thực hiện đồng bộ.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tận dụng cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư để bắt đầu triển khai xây dựng đô thị thông minh.
Nhằm phát huy các thế mạnh, giải quyết các thách thức và định hướng cho thành phố phát triển một cách khoa học, chính xác.
phát biểu tại hội nghị bí thư thành ủy tp hcm nhấn mạnh
tp hcm đang tận dụng cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ bốn để bắt đầu triển khai xây dựng đô thị thông minh